Liên quan tới vụ việc một giáo viên thực tập tại trường mầm non Việt Lào, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An bị phụ huynh đánh ngất xỉu phải đưa đi cấp cứu.
Vào chiều nay, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Nghệ An cho biết đã chỉ đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố Vinh phối hợp với các cơ quan chức năng làm rõ sự việc.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Nghệ An yêu cầu Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố Vinh cùng với nhà trường làm công tác tư tưởng để ổn định tình hình dạy và học trên địa bàn tỉnh.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Nghệ An, Phòng Giáo dục và Đào tạo tp Vinh cũng đã thăm hỏi, động viên giáo viên bị đánh.
Công an tp Vinh cho biết đã triệu tập và tạm giữ bà Phan Thị Nghĩa, trú ở phường Trung Đô, thành phố Vinh, là phụ huynh đã xông vào trường mầm non Việt Lào hành hung cô giáo thực tập, làm cô giáo này phải nhập viện.